Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa ra công văn khẩn về việc tiếp tục tạm ngưng các tuyến xe khách, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng và xe du lịch ra vào thành phố.
Từ ngày 16 tháng 4 đến hết ngày 22 tháng 4 để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tiếp tục cách ly xã hội tại tp hcm đến hết ngày 22 tháng 4.
Sở Giao thông Vận tải đã triển khai quyết liệt các phương án hạn chế đi lại, tập trung đông người trên các phương tiện giao thông công cộng ra vào thành phố.
Kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 4 đến hết ngày 22 tháng 4, thành phố tiếp tục tạm ngưng vận chuyển các tuyến xe khách, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải thành phố chỉ cấp phép cho xe công cụ, xe cung cấp lương thực, thực phẩm, xe đưa đón công nhân và chuyên gia của các doanh nghiệp.
Xe chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất, xe hỗ trợ vận chuyển người dân trong trường hợp cấp thiết ở các bệnh viện được cấp phép lưu thông trong thời gian thực hiện cách ly xã hội.